Toàn quốc giữa chính phủ với các địa phương để triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020. Lực lượng chức năng liên tiếp triệt phá nhiều vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Hiện sức khỏe của các nạn nhân bị ngộ độc sau bữa ăn từ thiện tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã cơ bản ổn định.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, hội nghị trực tuyến toàn quốc giữa chính phủ với các địa phương để triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020 đã khai mạc tại Hà Nội.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và lãnh đạo 63 tỉnh thành phố tại các điểm cầu.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hội nghị nhằm phân tích đánh giá những kết quả đạt được trong năm 2019, chỉ ra những tồn tại yếu kém cần khắc phục, từ đó đề ra phương hướng giải pháp thực hiện tốt hơn nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong năm 2020.
Sau khi nghe báo cáo của Chính phủ và ý kiến của một số bộ ngành địa phương, Tổng Bí thư Chủ tịch nước phát biểu khẳng định năm 2019 mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức, nhưng nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, chúng ta đã đạt được nhiều kết quả quan trọng toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, tốt hơn năm 2018.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng lưu ý, tuyệt nhiên không nên chủ quan, thỏa mãn với những thành tích đã đạt được vì đất nước còn nhiều khó khăn thách thức.
Đồng thời đề nghị hội nghị cần tập trung phân tích thấu đáo, tạo sự thống nhất cao về tình hình, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm, tiếp tục kế thừa, phát huy các bài học kinh nghiệm từ hội nghị trước.

đồng thời đề nghị cần tập trung phân tích thấu đáo tạo sự thống nhất cao về tình hình trước